Một vụ cháy vừa xảy ra trong kho chứa rơm tại xã Phú Quế, huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long.
Hậu quả không gây thiệt hại về người, nhưng ngọn lửa đã làm thiêu rụi hàng trăm cuộn rơm trong kho.
Vào khoảng 15 h 50 phút ngày 8 tháng 4, người dân phát hiện khói cùng lửa bốc ra từ kho chứa rơm của hộ anh Nguyễn Anh Toàn.
chú xã Phú Quế, huyện Long Hồ.
Ngay sau đó, người dân xung quanh đã gọi đến lực lượng chữa cháy chuyên nghiệp nhờ hỗ trợ.
Nhận được tin báo, lực lượng phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Vĩnh Long.
Đã điều động xe chữa cháy cùng cán bộ chiến sĩ đến hiện trường, tiến hành triển khai đội hình dập tắt đám cháy.
Nguyên nhân ban đầu được cơ quan chức năng nhận định là do bất cẩn trong lúc hàn điện nhà kho chứa rơm.
Đã làm phát sinh nguồn nhiệt dẫn đến tiếp xúc trực tiếp phát ra cháy.